Thưa quý vị, trước tình trạng thả nổi chất lượng hàng hóa kinh doanh online.
Bộ Công Thương vừa phê duyệt chiến dịch kiểm tra loại hình kinh doanh này từ tháng 10 năm 2019.
Người dân nên lưu ý 11 loại thuốc dạ dày có chứa chất gây ung thư đang bị thu hồi.
Đáng chú ý, khách hàng hiện đang phải trả nhiều mức phí cao cho các dịch vụ của ngân hàng.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Gần đây, giá thịt gà đang tăng trở lại, đây là tín hiệu đáng mừng cho ngành chăn nuôi gà trong nước.
Hiện giá gà công nghiệp đã tăng lên mức 20 đến 21 đồng một kg bán tại trại.
Tuy nhiên, với mức giá này, người nuôi vẫn lỗ khoảng 2.000 đến 3.000 đồng một kg.
Tính ra, với mỗi con gà xuất chuồng nặng 2,5 kg, lỗ 5.000 đến 7.500 đồng một con.
Cơ quan quản lý cần có sự điều chỉnh về thịt nhập khẩu, kiểm soát lượng nhập về ồ ạt để có cơ hội cho ngành thịt gà trong nước.
Sau khi dịch tả lợn châu Phi bùng phát ở nước ta, giá lợn hơi ở cả hai miền đã tăng lên.
Giao động quanh mức 50.000 đồng một kg và được dự báo sẽ bước vào giai đoạn tăng giá mạnh.
Theo khảo sát, hiện lợn hơi tại miền Bắc có mức giá giao động 50.000 đến 51.000 đồng một kg.
Còn miền Nam giá từ 47 đến 48 đồng một kg.
Các doanh nghiệp chăn nuôi lớn tại Việt Nam như Masan, Greenfeed, Hòa Phát đều khẳng định.
Giá lợn hơi sẽ tiếp tục được điều chỉnh tăng mạnh trong thời gian tới bởi nguồn cung bắt đầu khan hiếm và cạn dần.
Grab mới đưa ra quy định phạt nhằm hạn chế tình trạng đặt xe nhưng không đi hoặc để tài xế chờ quá lâu.
Phí phạt do khách để tài xế chờ quá 5 phút sẽ được cộng vào chi phí chuyến đi tiếp theo.
Cụ thể, trường hợp bị tính phí là khách hàng đặt xe nhưng không xuất hiện.
Hoặc xuất hiện muộn hơn 5 phút sau khi tài xế đã tới điểm đón, khiến tài xế phải hủy chuyến xe.
Trường hợp này được xem như không thực hiện cuốc xe đã đặt và sẽ bị tính phí xe chờ quá 5 phút.
Bộ Công Thương vừa phê duyệt kế hoạch kiểm tra các mặt hàng kinh doanh trên thương mại điện tử.
Nhằm chống buôn lậu, hàng giả, hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Chiến dịch bắt đầu từ tháng 10 năm 2019 và kéo dài đến hết năm 2020.
Đối tượng nằm trong kế hoạch thanh tra kiểm tra là các thương nhân, tổ chức, cá nhân.
Là chủ sở hữu website, ứng dụng thương mại điện tử bán hàng hoặc kinh doanh trên website.
Có dấu hiệu lợi dụng để kinh doanh hàng nhập lậu, hàng giả, hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
và hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các cơ sở nhập khẩu thuốc, yêu cầu thu hồi thuốc chứa ranitidine có chứa tạp chất NDMA vượt giới hạn cho phép.
Thông báo này được đưa ra căn cứ vào các quy chế dược hiện hành của Việt Nam.
Cục Quản lý Dược yêu cầu các cơ sở sản xuất thuốc chứa dược phẩm Ranitidine chỉ được dùng những lô nguyên liệu.
Không có tạp chất NDMA hoặc NDMA không quá 0,32 ppm, đồng thời yêu cầu các công ty nhập khẩu thuốc.
Phối hợp với nhà phân phối thuốc thông báo thu hồi tất cả các lô thuốc thành phẩm nêu trên.
Tại các cơ sở bán buôn bán lẻ.
Trước thực trạng nhiều chủ phương tiện lái xe sau khi sử dụng rượu bia, Trung tâm Nghiên cứu Giao thông Vận.
Tải Việt Nam đề nghị cần sửa đổi Nghị định 46 và Luật Giao thông đường bộ với nguyên tắc.
Nồng độ cồn trong máu bằng không khi điều khiển xe máy nhằm hạn chế tối đa tai nạn.
Hành vi uống rượu bia rồi lái xe ngày càng phổ biến, bất chấp các quy định luật pháp hiện hành.
Tỷ lệ thực khách tự điều khiển phương tiện sau khi uống rượu bia là 68%, hơn 40% người đi nhậu về.
Trong tình trạng say xỉn và tỷ lệ vi phạm luật giao thông đường bộ rất cao.
Cụ thể, 36% không bật xi nhan khi sang đường, 26% đi ngược chiều.
và 17% không bật đèn xe, khiến số vụ tai nạn giao thông tăng đáng kể.
Thẻ ATM báo tin nhắn nhận lương mỗi tháng chỉ 1 đến 2 lần, nhưng tin nhắn trừ phí dịch vụ nhắn tin tự động.
Và phí thường niên thì từ 3 đến 4 lần. Nguồn thu từ các loại phí tăng mạnh đem lại lợi nhuận khổng lồ.
Cho các ngân hàng. BIDV, Vietcombank, Vietinbank và Agribank đang là những ngân hàng có mức thu phí dịch vụ cao nhất.
BIDV thu phí tin nhắn tự động là 9.900 đồng, phí thường niên là 33.000 đồng.
Vietcombank trước đây thu phí SMS Banking và Internet Banking là 9.900 đồng cả thuế.
Tuy nhiên, Vietcombank đã tách ra thu làm hai lần, khiến khách hàng chịu mức phí cao gấp đôi.
Còn Agribank đang thu phí thường niên từ 12.000 đến 50.000 đồng.
Mức phí rút ứng tiền mặt tại POS được Agribank áp dụng tối thiểu 5.000 đồng đến tối đa 500.000 đồng một giao dịch. Thưa quý vị, những thông tin kinh tế mới nhất được chúng